Thưa quý vị, những ngày qua, lực lượng công an các địa phương nơi có người dân từ các tỉnh thành phía Nam di chuyển về quê.
Đã chủ động phương án hỗ trợ người dân chú đáo, vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Vào tối ngày 9 tháng 10, có 9 công dân ở tỉnh Cao Bằng đi xe máy từ tỉnh Bình Dương về quê qua địa phận tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong đó có một phụ nữ đang mang thai đã gần đến tháng sinh.
Tổ công tác tại chốt kiểm soát cầu Hạc Trì đã khẩn trương tổ chức test nhanh covid mười chín.
Kết quả cả 9 người đều âm tính.
Công an huyện Vĩnh Tường đã dùng xe của lực lượng cảnh sát giao thông chở cả người và phương tiện của 9 công dân.
Đi qua địa bàn tỉnh đến địa phận giáp danh với tỉnh Thái Nguyên.
Thông báo với chính quyền địa phương để tiếp tục hỗ trợ các công dân trên hành trình về quê.
Tổ công tác tại chốt kiểm soát cầu Hạc Trì cũng đã tặng một số nhu yếu phẩm và kinh phí cho các công dân.
Cùng ngày, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức đón.
Dẫn.
Đoàn người từ vùng dịch di chuyển qua địa bàn tỉnh trở về quê.
Đoàn người gồm có 14 người quê ở tỉnh Bắc Cạn và Cao Bằng, đều có giấy xét nghiệm âm tính.
Lực lượng công an đã tổ chức hai xe ô tô chuyên dụng để đón những người này tại địa phận giáp danh tỉnh Thái Nguyên.
Với tỉnh Bắc Giang, hướng dẫn khai báo y tế, hỗ trợ chở đồ đạc và đưa dẫn theo lộ trình quốc lộ 37.
Quốc lộ 3 mới Thái Nguyên, Chợ Mới.
Quá trình đưa dẫn, lực lượng cảnh sát giao thông đã giám sát đảm bảo an toàn cho đoàn người đi theo đúng tuyến đường.
Lộ trình, không dừng đỗ dọc đường để đảm bảo phòng chống dịch bệnh.
Đến khoảng 9 giờ, đoàn người đã đến địa phận tỉnh Bắc Kạn an toàn và được bàn giao cho địa phương.
Cũng như Vĩnh Phúc và Thái Nguyên, những ngày qua, tỉnh Cà Mau cũng đã tiếp nhận hàng nghìn người lao động.
Làm việc và học tập tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh như Đồng Nai, Bình Dương di chuyển tự phát qua các cửa ngõ.
Trở về tỉnh để tránh dịch.
Trước tình hình trên, lực lượng công an Cà Mau từ tỉnh đến cơ sở đã kịp thời tham mưu.
Đề xuất các giải pháp dốc toàn lực để đảm bảo an ninh trật tự.
Thực hiện tốt công tác phòng chống dịch tại các cửa ngõ và các khu tạm cách ly người dân từ vùng dịch trở về.
Khu cách ly tập trung trường Trung học phổ thông Trần Văn Thời tại huyện Trần Văn Thời.
Tại đây đang cách ly gần 200 người dân lao động, học tập làm việc từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Trở về tỉnh để tránh dịch.
Để đảm bảo an ninh trật tự phòng chống dịch COVID-19, lực lượng công an thị trấn Trần Văn Thời đã chia ca tuần tra.
Canh gác 24 trên 24 giờ hàng ngày để bảo đảm an toàn tuyệt đối khu vực cách ly.
Công an thị trấn đã sắp xếp và bố trí lực lượng là đảm bảo an ninh trật tự các khu cách ly rất an toàn và đảm bảo.
Các điểm cách ly là mình sử dụng các trường học.
Trong trường học thì những cái điểm trường thì cái điều kiện mà vật chất nhiều lúc nó cũng còn khó khăn.
Cũng có một số ít bà con không đồng tình theo cái vấn đề mà cách ly tại chỗ.
Muốn đội về gia đình thì nhiều lúc cũng có những cái ý kiến.
Nhưng qua đó thì lực lượng công an thị trấn phối hợp với các ban ngành đoàn thể cũng như các tổ trong khu cách ly để vận động bà con.
Hiện tại thì bà con thì ổn định.
Tính từ ngày 1 tháng 10 đến nay, toàn huyện Trần Văn Thời có trên 3.000 người dân trở về quê.
Được cách ly tại 31 khu cách ly tập trung trên địa bàn.
Những ngày qua.
Với sự nỗ lực của cán bộ chiến sĩ.
Sự chỉ đạo sát sao của ban chỉ huy công an huyện.
Tình hình an ninh trật tự ở bên trong và bên ngoài ở các khu cách ly được đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Lực lượng công an luôn có mặt, túc trực canh gác, bảo vệ nghiêm ngặt.
Không để xảy ra tình trạng người cách ly bỏ trốn, lây nhiễm chéo hoặc gây mất an ninh trật tự trong khu cách ly.
Ban chỉ huy công an huyện đã phối hợp chặt chẽ với Ủy ban nhân dân.
Xã thị trấn để đảm bảo công tác an ninh trật tự tại khu cách ly.
Bên cạnh đó thì công an huyện đã ban hành quyết định thành lập cái ba tổ công tác.
Do ba đồng chí chỉ huy phụ trách từng địa bàn để đảm bảo an ninh trật tự.
Và giám sát cái việc cách ly của người dân tại các khu cách ly.
Tại huyện Đầm Dơi, mặc cho điều kiện thời tiết nắng hay mưa.
Nhưng cán bộ chiến sĩ công an huyện luôn xác định nhiệm vụ trọng tâm.
Là đảm bảo tuyệt đối an ninh trật tự tại các khu cách ly tập trung.
Thường trực để hỗ trợ lực lượng y tế thực hiện các hoạt động thăm khám bệnh.
Và xử lý kịp thời các tình huống phát sinh có thể xảy ra, đảm bảo an toàn tuyệt đối khu vực cách ly.
Trong thời gian hiện nay thì tình hình mưa, thời tiết cũng hơi sức khắc nghiệt, nhưng mà.
Bên cạnh đó chúng tôi phải đảm bảo trật tự là 24/24, đảm bảo trật tự an toàn trong khu vực cách ly.
Tạm thời này, đồng thời thì tình hình chấp hành của bà con thì rất là nghiêm túc, rất là hiểu về.
Thông cảm cho cái hoàn cảnh của bà con là động lực để chúng tôi phấn đấu để hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, dự kiến sẽ có nhiều công.
Dân đăng ký về quê. Vì vậy, các lực lượng tuyến đầu của tỉnh Cà Mau đang tiếp tục thực hiện tốt công.
Tác tuyên truyền, nắm bắt thông tin, rà soát, báo cáo kịp thời danh sách đối với những người di.
Chuyển trở về từ các vùng dịch để chủ động.
Trong việc tiếp nhận người vào cơ sở cách ly. Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Cà Mau đã và đang quyết tâm cao trong việc đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Các khu cách ly tập trung, góp phần thắng lợi trong cuộc chiến phòng chống COVID-19.
Mặc dù thời gian qua đã có nhiều trường hợp bị xử phạt về hành vi tung tin sai sự thật liên quan.
Đến diễn biến dịch bệnh COVID-19, thế nhưng những hành vi tương tự vẫn xảy ra.

Công an tỉnh Ninh Bình và Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Ninh Bình đã triệu tập một đối tượng.
Sinh năm 1992, trú tại phường Thanh Bình, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình, về hành vi đăng tin.
Sai sự thật liên quan đến dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Trước đó, đối tượng trên đã sử dụng mạng xã hội Facebook cá nhân để đăng tải bài viết với nội dung.
Nhà thi đấu 6 ca dương tính trong đoàn đi tiêm. Bài viết thu hút nhiều lượt bình luận gây hoang mang.
Dư luận làm ảnh hưởng đến công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi đăng tin sai sự thật của mình và nhận quyết định.
Xử phạt hành chính 5 triệu đồng về hành vi trên.
Trong thời điểm giãn cách xã hội, bên cạnh những nhiệm vụ cấp bách về công tác phòng chống dịch.
Thì công tác đấu tranh ngăn chặn tội phạm vẫn được các lực lượng triển khai thường xuyên, liên tục.
Chỉ trong tháng 9 vừa qua, đội cảnh sát truy nã truy tìm thuộc phòng cảnh sát hình sự.
Công an thành phố Đà Nẵng đã liên tục phá án, bắt tổng cộng 5 đối tượng có lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Trong đó có hai tên tội phạm quốc tế.
Những ngày đầu tháng 9, đội cảnh sát truy nã truy tìm nhận thông tin yêu cầu phối hợp từ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Về việc có hai tên tội phạm quốc tế người Hàn Quốc đang lẩn trốn trên địa bàn.
Theo hồ sơ truy nã quốc tế, đây là hai tên tội phạm nguy hiểm, nếu không kịp thời truy bắt sẽ tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Thời điểm này, cả thành phố đang giãn cách xã hội. Ngoài việc lập kế hoạch truy bắt thì các biện pháp phòng chống dịch cũng phải được thực hiện nghiêm ngặt.
Việt Nam để lẩn trốn. Đây là một trong những cái thử thách của chúng tôi. Vì thế mà trong cái vấn đề.
Nghiệp vụ vấn đề quản lý con người nước ngoài thì các đơn vị nghiệp vụ được giao nhiệm vụ là làm.
Tốt công tác quản lý này. Vì thế mà trong cái công tác phối hợp là chúng tôi đã nhận được nhiều thông tin.
Nhiều thông tin xác minh là nó có giá trị từ thế để phục vụ cho cái việc truy bắt đối tượng quốc tế.
Hai đối tượng Yon Thai 50 tuổi và Nam Ki Won 51 tuổi bị tổ chức cảnh sát hình sự quốc tế.
Interpol truy nã quốc tế lần lượt với các hành vi lừa đảo và gây thương tích thân thể nghiêm trọng.
Cho người khác. Cả hai đều chọn khu vực biển Đà Nẵng, nơi có nhiều người nước ngoài sinh sống.
Để ẩn náu. Đây cũng là hai trong số rất nhiều những tên tội phạm quốc tế trốn truy nã tại Đà Nẵng.
Bị công an thành phố phát hiện bàn giao cho Bộ Công an.
Đối với cán bộ chiến sĩ trực tiếp thực hiện cái nhiệm vụ.
Truy bắt đối tượng truy nã và vận động đối tượng truy nã ra đầu thú thì đòi hỏi phải đảm bảo được năng.
Lực trinh sát cũng như khả năng tiếp cận địa bàn, bám sát địa bàn, có thể nói rằng là một cái công tác.
Đặc thù mà đòi hỏi cái tinh thần trách nhiệm rất cao của cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ truy bắt đối.
Có thể nói, đấu tranh với tội phạm đã khó, nhưng truy tìm những đối tượng phạm tội.
Lẩn trốn thì nhiệm vụ càng khó khăn hơn bởi chúng rất tinh vi trong việc tạo vỏ bọc cho bản thân.
Đòi hỏi những người làm nhiệm vụ truy bắt không chỉ có lòng yêu nghề, tinh thông nghiệp vụ mà còn.
Phải có tinh thần chịu khó theo đuổi vụ việc và đối tượng để xác minh chân tướng. Sự tận tụy miệt.
Mài không biết mệt mỏi của các trinh sát truy nã đã góp phần đẩy nhanh tiến độ giải quyết các vụ án.
Thực hiện tốt yêu cầu nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Trong lúc thực hiện công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận đã phát hiện.
Người mang quốc tịch Trung Quốc không có giấy tờ tùy thân đang lẩn trốn trên một xe khách chạy hướng Bắc Nam.
Tổ cơ động liên ngành huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận đã kiểm tra xe khách lưu thông hướng Ninh Thuận.
Vào thành phố Hồ Chí Minh. Trên xe có 5 hành khách đã tiến hành khai báo y tế tại chốt kiểm dịch.
Xã Vĩnh Hảo, huyện Tuy Phong. Tuy nhiên, khi lực lượng chức năng tiếp tục kiểm tra trên xe thì phát.
Hiện bốn người Trung Quốc không có giấy tờ tùy thân, tổ công tác đã tiến hành bàn giao phương tiện và.
Hành khách cho công an huyện Tuy Phong để làm rõ. Tại cơ quan công an, tài xế Dương Xuân Nam.
Chú tỉnh Hà Tĩnh khai nhận chở số hành khách trên từ huyện Quảng Sương, Thanh Hóa vào tỉnh Đồng Nai.
Với giá từ 600 đến 700 nghìn đồng một người. Riêng đối với bốn người Trung Quốc trên, Dương thỏa thuận nhận.
Số tiền là 13 triệu đồng khi đưa đến địa phận tỉnh Đồng Nai. Hiện nay tình hình dịch COVID-19.
Tại Bình Thuận nói riêng và cả nước nói chung đang diễn biến phức tạp. Tại huyện Tuy Phong.
Qua xét nghiệm cộng đồng đã phát hiện 24 ca dương tính. Chính quyền đang nỗ lực dập dịch, khoanh.
Vùng không để lây lan dịch bệnh. Việc phát hiện các trường hợp như trên là góp phần kiểm soát các.
Nguy cơ lây lan dịch bệnh phức tạp. Còn tại Hải Dương, công an huyện Bình Giang.
Tỉnh Hải Dương đang xác minh làm rõ hành vi của 5 trường hợp chống đối, lăng mạ, xúc phạm.
Lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch. Vào ngày 7 tháng 10, xe ô tô do Lương Kỳ Anh.
Chú tỉnh Lạng Sơn điều khiển, chở theo 5 người qua chốt kiểm dịch xã Vĩnh Hưng, huyện Bình Giang.
Tại đây, tổ công tác làm nhiệm vụ đề nghị 6 người xuất trình giấy tờ tùy thân, giấy xét nghiệm SARS-CoV-2.
Bằng phương pháp PCR. Trong các trường hợp trên chỉ có một hành khách là đủ điều kiện qua chốt.
Dù đã được tuyên truyền và giải thích nhưng 5 người không đủ điều kiện qua chốt không những không.
Chấp hành mà còn có hành vi chống đối và xúc phạm lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ. Vụ việc đã.
Làm ùn tắc giao thông và ảnh hưởng tới hoạt động kiểm soát người và phương tiện tại khu vực chốt.
Ngay sau đó, công an huyện Bình Giang đã phối hợp với lực lượng chức năng đưa 5 người trên về trụ.
Sở công an huyện để xác minh xử lý theo quy định của pháp luật. Trong quá trình lập phương án bồi thường.
Hỗ trợ xây dựng một số hạng mục tại dự án khu công nghiệp Nhân Cơ 5, 5 cán bộ ở huyện Đắk Lấp.
Của tỉnh Đắk Nông đã chi trả và hỗ trợ tiền đền bù không đúng với số tiền, gây tổng thiệt hại hơn 8,5 tỷ đồng.
Về hành vi vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can, khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Lê Văn A, Chủ tịch Hội Nông dân.
Huyện Đắk Lấp, nguyên phó phòng tài nguyên môi trường huyện Đắk Lấp.
Nguyễn Ngọc Hiệp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Nhân Cơ, nguyên Phó phòng Kinh tế Hạ tầng huyện Đắk Rấp.
Phạm Văn Dũng, công chức địa chính xã Nhân Cơ.
Lê Văn Ngà, nhân viên Ban Quản lý Dự án và Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp.
Nguyên nhân viên Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp.
Phan Văn Thời, Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án và Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp.
Nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất huyện Đắk Lấp.

nguyên nhân viên trung tâm phát triển quỹ đất huyện đắk lấp

Vào sáng nay, bão số 7 đã suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc,
độ kinh đông ngay trên vùng biển phía nam tỉnh Quảng Ninh.
Cách Hải Phòng khoảng 100 km, cách Nam Định khoảng 150 km, cách Thanh Hóa khoảng 260 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km, đi vào khu vực từ Hải Phòng đến Thanh Hóa.
Trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Nam.
Suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Trung Lào.
Cảnh báo mưa lớn trong ngày hôm nay và ngày mai ở phía Đông Bắc Bộ và Thanh Hóa.
Tiếp tục có mưa to đến rất to.
Tổng lượng mưa phổ biến là từ 150 đến 200 mm, có nơi trên.

Phía Tây Bắc Bộ có mưa to, cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Hiện nay trên vùng biển phía đông của Philippines có bão Kompasu di chuyển rất nhanh.
Dự báo là khoảng đêm 11 cho đến sáng ngày 12 tháng 10.
Cơn bão này có khả năng đi vào phía Bắc Biển Đông và trở thành cơn bão số 8.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai đã có văn bản gửi các địa phương.
Phía Nam, các tỉnh trọng điểm có người dân di chuyển.
Về để thông báo trong 10 ngày tới tình hình thời tiết là rất nguy hiểm.
Sẽ có mưa lớn ngập lụt, đặc biệt là quốc lộ 1 sẽ có đoạn ngập sâu.
Đề nghị người dân từ các tỉnh thành phía Nam hạn chế về quê để tránh nguy hiểm.
Và để chủ động ứng phó với bão số 7, 8 tỉnh từ Quảng Ninh cho đến Nghệ An.
Đã cấm biển và khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với thiên tai.
Và đảm bảo phòng chống dịch covid mười chín.
Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống thiên tai.
Các tỉnh đã tổ chức chẳng chống gia cố lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Và sơ tán người dân đến nơi an toàn, đã kiểm đếm hướng dẫn đảm bảo an toàn.
Phương tiện trên 278.639 lao động từ Quảng Ninh đến Khánh Hòa.
Về sản xuất nông nghiệp, đến ngày 10 tháng 10, các tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Và ven biển từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh đã thu hoạch 443.000 trên 624.428 ha lúa.
Và hiện còn 54 hectare đã đến thời kỳ thu hoạch.
Về tình hình thiệt hại, theo ước tính ban đầu, Quảng Ninh đã có một người thiệt mạng.
Do bị lũ cuốn trôi, đó là bà Hồ Thị Chín ở xã Duy Châu, huyện Duy Xuyên.
Hectare hoa màu bị ngập úng.
Vào hồi 5 giờ ngày 9 tháng 10, một tàu trên 9 lao động của Thái Bình.
Bị chìm cách cửa sông Trà Lý 300 m làm một người thiệt mạng, đã cứu được 8 người còn lại.
Các khu dân cư ven biển, khu vực trũng thấp, cửa sông, ngoài bãi các tỉnh ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Hà Tĩnh đã giả soát phương án sẵn sàng.
Sơ tán dân trong tình huống bão mạnh đổ bộ, đã giả soát các đối tượng.
Trong diện F0, F1 để có phương án cách ly sơ tán riêng.
Cũng như có biện pháp y tế phù hợp để an toàn dịch bệnh.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Hữu Tiến, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại thôn Phú Lương.
Xã Tân Minh, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m61 và có sẹo chấm cách 1,2 cm trên sau đầu lông mày trái.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Trọng Thắng, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại tập thể ga.
Thị trấn Văn Điển, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau mép phải.
Và đối tượng Nguyễn Minh Quân sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại 504 C2.
Thành Công, phường Thành Công, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Bị công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm dưới sau đầu mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho cơ quan gảnh sát điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 69 232 1667 và cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.